Đó, ngày 22 tháng 10, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có văn bản 12926 QLG KD đồng ý về việc tăng hạn sử dụng của vaccine phòng COVID-19 Pfizer. Theo đó, các lô vaccine Pfizer được nhập về Việt Nam sau ngày 22 tháng 10 với hạn sử dụng 6 tháng in trên nhãn thì tự động tăng thêm 3 tháng.
Như vậy, đối với hai lô vaccine 124001 và 123002 sẽ có hạn sử dụng đến ngày 28 tháng 2 năm 2022.
Cục Y tế Dự phòng đã chỉ đạo chương trình tiêm chủng mở rộng triển khai tiêm chủng, đảm bảo an toàn, hiệu quả và truyền thông để người dân hiểu.
Một tuần nay, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận khoảng 60 đến 70 F0 tử vong mỗi ngày, gấp từ 2 đến 3 lần.
Đâu là nguyên nhân lý giải cho số liệu đáng lo ngại này?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC, thành phố ghi nhận 62 bệnh nhân COVID-19 tử vong ngày 28 tháng 11.
Trong đó, 11 trường hợp chuyển viện từ các tỉnh thành khác.
Trong 62 ca tử vong, 93,5% kèm bệnh nền, 92% độ tuổi từ 50 trở lên.
F tử vong tại hầu hết viện.
Trung tâm hồi sức tích cực.
Giảm nhiều so với giai đoạn.
Cao điểm vào hồi tháng 8, nhưng đang có xu hướng tăng, tương ứng với số bệnh nhân nhập viện tăng trở lại trong thời gian gần đây.
Bác sĩ Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm tại họp báo tuần trước, cho rằng.
Khi thành phố mở cửa, các cơ sở sản xuất kinh doanh hoạt động trở lại, dù ngành y tế đã cố gắng với rất nhiều biện pháp.
Số F vẫn có chiều hướng tăng nhẹ trong thời gian tới, dẫn đến tăng tỷ lệ tử vong.
Chủ yếu là bệnh nhân trên 65 tuổi và chưa tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Lý giải nguyên nhân người dân không tiêm vaccine, bà Mai cho biết họ thuộc trường hợp chống chỉ định tiêm chủng.
Và người lớn tuổi nhưng gia đình không có điều kiện hoặc ngại tiếp cận vaccine.
Do đó, khi mắc quá nhiều bệnh nền, lại thêm Covid-19 thì khả năng người bệnh tử vong rất cao.
Với các trường hợp tử vong, dù trước đó đã tiêm đủ hai mũi vaccine, Chánh văn phòng Sở Y tế cho rằng.
Nếu tính về cá thể, tức một người tiêm vaccine sẽ được miễn dịch, thì việc tử vong này hơi bất thường.
Tuy nhiên, xét về yếu tố cộng đồng, số F tăng lên thì sẽ có một số trường hợp diễn tiến nặng.
Đặc biệt trong thời gian qua, dù độ phủ vaccine tốt, nhưng khi F tăng sẽ có khoảng 15-20% diễn tiến nặng.
Chủ yếu là người cao tuổi kèm bệnh nền. Trong 15 đến 20% này, có 5% chuyển biến thực sự rất nặng.
F tăng cao sẽ có ca tử vong, đây là một điều khó tránh khỏi, bà Mai nói.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung tiêm hết cho bằng được người chưa tiêm đủ mũi vaccine.
Theo bà Mai, ngành y tế sẽ đi từng ngõ, gõ từng nhà để tìm những trường hợp chưa tiêm vaccine.
Từ đó tìm hiểu lý do, hỗ trợ thuyết phục người dân đồng thuận tiêm chủng nhằm đạt độ phủ vaccine tốt nhất toàn thành phố.
Trước tình hình F tăng kéo theo số bệnh nhân nặng cần nhập viện sẽ tăng.
Đặc biệt tập trung ở nhóm có bệnh lý nền tuổi trên 50.
Sở Y tế tp hcm vẫn tập trung vào chiến lược điều trị f tại bệnh viện.
Bên cạnh chiến lược quan trọng là quản lý f nhẹ không có triệu chứng tại nhà.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân nhanh chóng tiêm vaccine, nâng cao ý thức và tuân thủ quy tắc phòng chống dịch.
Cố gắng tuân thủ tối đa nguyên tắc 5K và không được chủ quan.
Những người vì do sức khỏe chưa đủ điều kiện tiêm vaccine và đặc biệt là những người tuổi cao.
Có bệnh nền, béo phì dù đã tiêm vaccine nên hạn chế đi lại, hạn chế tiếp xúc những nơi đông người, kiểm soát tốt các bệnh nền.
Còn tại Hà Nội, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết.
Thành phố mở cửa, nới lỏng dần dần.
Xu thế chung của cả nước, nhưng phải kiểm soát được tình hình. Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng chia sẻ, ở đợt bùng phát dịch Covid-19 lần thứ tư đã nảy sinh ra nhiều vấn đề.
Thành phố Hà Nội đang từng bước tháo gỡ khắc phục phù hợp với tình hình.
Theo hướng luôn cẩn trọng, phù hợp với chỉ đạo của Trung ương.
Bí thư Hà Nội nêu, ở giai đoạn trước, thành phố chủ yếu cách ly F1 tại cơ sở cách ly tập trung.
và điều trị f tại các cơ sở y tế của thành phố và trung ương.
Ở giai đoạn hiện nay, Hà Nội đã chuyển hướng cho phép một bộ phận F1.
Và f nhẹ đủ điều kiện được cách ly và tự điều trị tại nhà.
Ông Dũng đánh giá điều này phù hợp với tình hình, phù hợp với diễn biến và xu thế chung.
Trước mắt là cách ly F1 tại nhà và điều trị thể F nhẹ ở 26 quận huyện.
Hôm nay, qua thảo luận xét nghiệm, nếu đồng ý thì cho thực hiện cách ly F1 và chữa trị F thể nhẹ tại nhà.
Nếu đủ điều kiện ở bốn quận lõi, ông Dũng nói.
Bí thư Hà Nội cũng chia sẻ, thành phố mở cửa, nới lỏng dần dần theo xu thế chung.
Của cả nước nhưng phải kiểm soát được tình hình.
Trong thời gian qua, thành phố đã tranh thủ củng cố y tế cơ sở từ quận huyện đến xã phường.
Cả cơ sở vật chất, con người, thuốc men.
Theo Bí thư Hà Nội, điều trị F tại nhà quan trọng nhất là kiểm soát chặt chẽ các tiêu chí điều kiện.
Chỉ khi đáp ứng mới thực hiện.
Về nhiệm vụ, thời gian tới, Bí thư Hà Nội cho biết, thành phố tiếp tục củng cố trạm y tế lưu động.
Đặc biệt là ở khu công nghiệp, nơi có nguy cơ cao, tập trung đông dân cư.
Thành phố sẽ phấn đấu mọi trạm y tế lưu động và đảm bảo đủ số giường, đủ y bác sĩ, đủ thuốc men.
Phải để doanh nghiệp, người dân thấy rằng chúng ta tổ chức hệ thống y tế luôn ở bên cạnh họ.
Để họ yên tâm lao động sản xuất.
Ngược lại, người dân phải có trách nhiệm với gia đình, với thành phố, ông Dũng nhấn mạnh.
Bí thư Hà Nội cho biết, chủ trương chống dịch của thành phố không phải là sống ngoài chỉ đạo chung.
Nhưng vì là thủ đô nên Hà Nội làm gì cũng phải thận trọng từng bước.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Nhất là trong phòng chống dịch.
Đứng trước làn sóng dịch bệnh tồi tệ trở lại và nguy cơ bùng phát với biến thể mới.
Ngày càng nhiều nước tính áp biện pháp phòng chống COVID-19 từng được cho là không thể tưởng tượng nổi.
Đầu tháng 11, Áo đã có một bước đi mà các nước phương Tây chưa từng nghĩ đến.
Khi tuyên bố bắt buộc chủng ngừa COVID-19 đối với toàn dân.
Trước thời điểm đó, các nước trên thế giới đều bác bỏ quan điểm bắt buộc tiêm phòng COVID-19 toàn cầu.
Thay vào đó là nỗ lực thúc đẩy khuyến khích người dân chủng ngừa.
Ngay cả quốc gia chống dịch nghiêm ngặt nhất như Trung Quốc cũng không đưa tiêm phòng COVID-19 thành chính sách bắt buộc.
Động thái bất thường của Áo được đưa ra chỉ vài ngày sau khi nước này áp chế độ phong tỏa.
Đối với những người chưa tiêm vaccine, một quy định gay gắt hơn các nước phương Tây khác.
CNN cho rằng hàng loạt quyết định của Áo phản ánh sự tuyệt vọng của các nhà chức trách.
Khi tìm cách bảo vệ hệ thống y tế công cộng và phục hồi kinh tế.
Khi tình trạng lây nhiễm gia tăng khắp châu Âu, nơi đã lại một lần nữa trở thành tâm điểm của đại dịch.
Mặc dù vaccine có sẵn.
Các biện pháp cứng rắn của Áo được ban hành trước khi thông tin về sự xuất hiện của biến thể mới Omicron được công bố.
Sự xuất hiện của Omicron có thể thúc đẩy thêm nhiều nước tính toán lại các bước đi của mình.
Chuyển hướng từ các biện pháp tự nguyện sang bắt buộc trong một nỗ lực nhằm tăng tỷ lệ tiêm chủng.
Mới đây, Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa cho biết chính quyền nước này đang tính tới khả năng bắt buộc tiêm chủng.
Đối với người lao động hoặc những ai muốn sử dụng không gian công cộng.
Trong khi đó.
Kenya trở thành một trong những nước đầu tiên áp các hạn chế đối với người chưa tiêm chủng.
Một chuyên gia về bệnh truyền nhiễm của Nam Phi cho biết, biến thể COVID-19 mới Omicron được phát hiện lần đầu ở miền Nam châu Phi.
Có thể là ứng cử viên khả dĩ nhất có thể thế chỗ cho biến thể Delta, vốn có tốc độ lây lan truyền rất nhanh.
Việc phát hiện ra Omicron đã kích hoạt cảnh báo toàn cầu.
Nhiều quốc gia đã áp dụng lệnh hạn chế đi lại từ miền Nam châu Phi vì lo ngại biến thể này có thể lây lan nhanh chóng.
Ngay cả ở những người đã được tiêm vaccine.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho rằng biến thể Omicron ẩn chứa nguy cơ làm tăng số người nhiễm COVID-19.
Chúng tôi từng nghĩ liệu còn biến chủng nào có thể vượt trội hơn biến thể Delta hay không?
Đây là một câu hỏi thường trực, ít nhất là về khả năng lây truyền.
Và có lẽ chủng biến đặc biệt này chính là Omicron.
Ông Adrian Puren, quyền giám đốc điều hành Viện Nghiên cứu Bệnh truyền nhiễm Quốc gia Nam Phi NICD.
Trả lời phỏng vấn hãng tin Reuters.
Ông nhận định.
Nếu Omicron được chứng minh là có khả năng lây truyền cao hơn biến thể Delta.
Nó có thể dẫn đến sự gia tăng đột biến các trường hợp nhiễm mới, qua đó gây thêm áp lực cho các bệnh viện.
Theo ông Puren, sẽ mất gần khoảng 4 tuần để các nhà khoa học xác định được Omicron có thể né tránh.
Phản ứng miễn dịch của cơ thể ở mức độ nào.
Cũng như liệu nó có dẫn đến các triệu chứng lâm sàng tồi tệ hơn các biến thể khác hay không.
Ông cho rằng còn quá sớm để kết luận việc biến thể Omicron đang soán vị trí của Delta ở Nam Phi.
Song nhấn mạnh việc số lượng ca bệnh bắt đầu tăng nhanh.
Đặc biệt là ở tỉnh đông dân Gauteng là một dấu hiệu cho thấy sự thay thế cũng đang bắt đầu diễn ra.
Biến thể Delta là tác nhân thúc đẩy làn sóng COVID-19 lần thứ ba ở Nam Phi.
Với đỉnh điểm là hơn 26.000 ca nhiễm mới mỗi ngày vào hồi đầu tháng 7.
Và giờ đây, biến thể Omicron được cho là sẽ kích hoạt làn sóng dịch thứ tư ở quốc gia này.
Với số ca mắc hàng ngày dự báo sẽ đạt mốc 10.000 vào cuối tuần này.
Nam Phi được thế giới đánh giá cao vì đã.
Nhanh chóng cảnh báo cộng đồng khoa học toàn cầu và WHO về biến chủng Omicron.
Một động thái dũng cảm trước những thiệt hại mà các hạn chế đi lại áp đặt.
Bởi nhiều quốc gia có khả năng gây ra cho lĩnh vực du lịch quan trọng của nước này.
Lại thêm một phát hiện đáng chú ý về biến thể Omicron.
Biến thể này được cho là đã có mặt ở châu Âu ít nhất 10 ngày trước khi các chuyên gia y tế Nam Phi.
Gửi báo cáo về biến thể này cho Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Viện Sức khỏe RIVM của Hà Lan cho biết họ đã tìm thấy biến thể Omicron trong.
Mẫu xét nghiệm có giới hạn từ ngày 19 đến ngày 23 tháng 11 trước khi Nam Phi phát ra thông cáo chính thức.
Vào hôm 24 tháng 11.
Hiện các nhà khoa học vẫn chưa rõ biến thể này xuất hiện lần đầu tiên ở đâu, khi nào.
Trước đó, giới chức y tế Hà Lan đã phát hiện các ca mắc biến thể Omicron.
Trong số những hành khách đến từ Nam Phi vào thứ Sáu tuần trước.
Tính đến thứ Ba, 42 trường hợp mắc biến thể Omicron được xác định ở 10 quốc gia châu Âu.
Tại Bỉ, thủ đô Bruxelles đã bắt đầu chiến dịch tiêm chủng.
Tăng cường trước sự xuất hiện của biến thể mới Omicron.
Thành phố tiếp tục áp dụng phương thức không tập trung tiêm chủng tại những trung tâm lớn.
Mà mở lại các trạm tiêm chủng tại các quận, triển khai xe buýt tiêm chủng.
Và tổ chức tiệm tại 19 hiệu thuốc thuộc 19 quận của thủ đô.
Tại Anh, người dân vùng England đã phải đeo khẩu trang khi di chuyển bằng phương tiện công cộng.
Hay khi đến các cửa hàng, ngân hàng và tiệm làm tóc theo quy định bắt buộc.
Mà chính quyền địa phương ban hành để phòng ngừa nguy cơ lây lan của biến thể Omicron.
Ngoài quy định trên, chính quyền vùng Yên Lệnh cũng yêu cầu tất cả du khách quốc tế.
Phải tiến hành xét nghiệm PCR vào cuối ngày thứ hai sau khi tới và tự cách ly cho đến khi có kết quả xét nghiệm.
Đây là quy định bổ sung mà chính quyền vùng England ban hành cùng với quy định bắt buộc cách ly.
Đối với người đến từ 10 nước miền Nam châu Phi.
Anh đến nay đã ghi nhận 11 ca nhiễm Omicron và dự báo con số này sẽ vẫn còn tăng.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.